Tới cấp 10. Dự báo trong ngày hôm nay bão tiếp tục giữ nguyên hướng di chuyển.
Với vận tốc khoảng 15 km một giờ thì đến chiều nay, tâm bão sẽ có vị trí nằm ngay trên bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão có thể mạnh tới cấp 9, giật cấp 12.
Sang đến ngày mai, ngày hai tháng 8 thì bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km.
Khoảng chiều mai nó sẽ nằm ngay trên vùng biển ven bờ các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão tiếp tục mạnh đến cấp 9.
và giật cấp 11.
Chiều nay các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Riêng đối với khu vực ven biển, các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định và cả Ninh Bình.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông, kèm theo đó là lốc xoáy và gió giật mạnh.
Càng về tối và đêm thì mưa càng có xu hướng tăng hơn.
Theo dự báo, đợt mưa lớn lần này ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ kéo dài từ đêm nay cho đến ngày 4 tháng 8.
Với cường độ đạt cấp mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 100 đến 300 mm.
Riêng đối với các tỉnh như Lạng Sơn, Quảng Ninh hay là cả Hải Phòng.
Lượng mưa còn có thể đạt mức từ 200 đến 400 mm một đợt.
Mưa lớn được dự báo sẽ còn lan xuống cả khu vực phía Bắc của Trung Bộ.
Là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Cường độ ít hơn nhưng cũng đạt cấp mưa vừa đến mưa to.
Với lượng trong khoảng từ 50 đến 150 mm một đợt.
Do có mưa lớn kéo dài nên trên các sông suối khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 cho đến 5 mét.
Mực nước đỉnh lũ trên sông Thao có khả năng đạt mức báo động 2.
Trên thượng lưu sông Lô đạt mức từ báo động 1 cho đến báo động 2.
Thượng lưu sông Thái Bình đạt mức báo động 1.
Các sông chính ở Thanh Hóa, Nghệ An là dưới mức báo động 1.
Ngoài ra, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và các tỉnh như Thanh Hóa và Nghệ An.
Ở phía Nam trong ngày hôm nay, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó thì phần phía bắc của Tây Nguyên và khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên.
Sẽ dao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ, riêng Đà Lạt là 21 độ. Trong khi ở các tỉnh.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ cũng không cao, dao động ở mức từ 29 đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của bão số 3 trong ngày hôm nay, vùng nguy hiểm vùng có gió mạnh cấp 6.
Giật đến cấp 8 trên khu vực Biển Đông được xác định là toàn bộ phía Bắc.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Bắc.
Của huyện đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh lên cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão là cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 cho đến 5,5 m.
Khiến cho biển động rất mạnh.
Đặc biệt ở Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh dần lên cấp 6, từ chiều và đêm nay tăng lên cấp 7 đến cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua là cấp 9, giật đến cấp 12, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét khiến cho biển động rất mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.